hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Chạy đến can ngăn lấy con dao của Đạo ném đi. Mặc dù Giang nằm bất tỉnh nhưng trước khi bỏ đi, đối tượng Đạo còn dùng chân đạp Giang hai cái vào mặt. Trần Văn Trường Giang tử vong ngay sau đó. Được sự động viên của cơ quan công an, Đạo đã ra đầu thú.